Những tuyến phố không người lang thang xin ăn là hình ảnh mà bất kỳ ai đến với Đà Nẵng đều dễ dàng nhận thấy.
Kết quả này có được là nhờ chủ trương đúng đắn của thành phố và sự chung tay nỗ lực của các ngành hữu quan.
Nhất là ngành lao động thương binh và xã hội trong việc tiếp tục thực hiện chủ trương xây dựng thành phố 5 0 3 có trong giai đoạn.
Đây là một trong bốn ngôi nhà của Trung tâm Bảo trợ Trẻ em đường phố thành phố Đà Nẵng.
Được xây dựng từ năm 1991 bằng nguồn kinh phí hỗ trợ của nhà nước và các tổ chức phi chính phủ.
Với các hoạt động như nuôi dạy tập trung, trao học bổng hàng tháng cho trẻ em nghèo.
Chăm sóc sức khỏe, hỗ trợ học nghề và tìm việc làm. Đến nay, trung tâm đã cưu mang nuôi dưỡng và tạo điều kiện.
Cho hàng nghìn trẻ em có hoàn cảnh khó khăn thoát cảnh lang thang, xin ăn ngoài đường phố, trở thành những người có ích cho xã hội.
Huỳnh Thị Diễm là một trong số những trẻ em may mắn đó.
Nay em đã tốt nghiệp khoa Anh ngữ, trường Đại học Ngoại ngữ thuộc Đại học Đà Nẵng và đã tìm được việc làm.
Trong tương lai thì em cũng mong muốn là em có cơ hội để giúp đỡ lại những cái bạn, những cái em mà kém may mắn. Với cái sự gọi là cố gắng của tất cả các anh chị em nhân viên xã hội giúp đưa các em về thì trung tâm đã hình thành đầu tiên một cái nhà nuôi đầu tiên lấy tên gọi là gia đình số 1 là nuôi 30 em.
Thì cái hoạt động của trung tâm có thể nói là hiệu quả, giúp cho các em có một cái điều kiện sống cho nó an toàn.
Và đặc biệt là các em được học văn hóa và học nghề.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có khoảng 10 trung tâm bảo trợ nuôi dưỡng trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi trung tâm mang những tên gọi khác nhau.
Nhưng đều có một mục tiêu chung là giúp đỡ trẻ em nghèo, bảo vệ các em trước nạn bạo hành, không phải lao động sớm, không bị lạm dụng.
Thứ hai, những trường hợp ấy điều kiện thì chúng tôi đưa vào trung tâm bảo trợ xã hội, tổ chức nuôi dưỡng tại đó. Đối với những cái trường hợp còn thân nhân có địa chỉ rõ ràng thì chúng tôi liên hệ với địa phương, gia đình đến bảo lãnh. Đối với những người lang thang, tâm thần lang thang thì chúng tôi đưa vào điều trị tại bệnh viện tâm thần hoặc trung tâm bảo trợ.
Này không chỉ tạo nên hình ảnh một thành phố văn minh, năng động mà còn để lại ấn tượng đẹp trong mắt khách du lịch.
Góp phần đưa thành phố Đà Nẵng trở thành điểm đến an toàn, thân thiện và hấp dẫn du khách trong nước và ngoài nước.